Ngành chứng khoán Việt Nam đã tổ chức lễ kỷ niệm 20 năm và đón nhận huân chương độc lập hạng nhì.
Đến dự có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng nhiều lãnh đạo và nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Trong 20 năm qua, với vai trò của cơ quan quản lý trong việc xây dựng, phát triển, quản lý, giám sát thị trường chứng khoán.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đã nỗ lực thúc đẩy thị trường chứng khoán Việt Nam không ngừng phát triển và hoàn thiện.
Dần trở thành kênh dẫn vốn chung và dài hạn quan trọng phục vụ cho phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tính đến năm 2016, các doanh nghiệp đã phát hành cổ phiếu huy động vốn qua thị trường chứng khoán đạt 380.000 tỷ đồng.
Hiện đã có 691 công ty niêm yết trên hai cơ sở giao dịch chứng khoán.
Hệ thống văn bản pháp lý cũng được phát triển một cách đồng bộ, phù hợp với bối cảnh thực tiễn cũng như kinh nghiệm và các thông lệ quốc tế.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã trao tặng huân chương độc lập hạng nhì cho Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Các tổ chức cá nhân có thành tích xuất sắc trong ngành chứng khoán cũng đã được lãnh đạo Bộ Tài chính trao tặng bằng khen.